Ngân hàng Nhà nước cho biết để bảo đảm nhu cầu thanh toán trong thời điểm trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Cơ quan này đã điều hòa, cung ứng đủ tiền mặt cho nền kinh tế, bảo đảm nhu cầu thanh toán và vốn tín dụng của người dân và doanh nghiệp.
Trong dịp Tết này, Ngân hàng Nhà nước đáp ứng nhu cầu lưu thông khoảng 430.000 tỷ đồng.
Riêng Tết Nguyên đán này tăng khoảng 15% so với dịp Tết năm 2018, tương ứng trên 370.
Tỷ đồng. Ngân hàng Nhà nước đã điều hòa nhu cầu cho tất cả các tỉnh thành phố với trên 260.000 tỷ đồng.
Đây là số bổ sung thêm để đáp ứng nhu cầu vào dịp Tết, vì bình thường lượng dự trữ tiền mặt đều được đáp ứng đủ cho nhu cầu trong dịp Tết.
Về mệnh giá tiền và nhu cầu cho thanh toán, hệ thống ngân hàng đều đảm bảo đầy đủ cho các nhu cầu và mục đích thanh toán.
Đối với tất cả các tổ chức cá nhân trong nền kinh tế.
Tuy nhiên, Ngân hàng Nhà nước vẫn khuyến khích người dân nên dùng các biện pháp thanh toán không dùng tiền mặt.
Năm ngoái dù không in tiền lẻ mới dịp Tết Nguyên đán 2019, nhưng lượng tiền lẻ trong lưu thông cung ứng cho dịp Tết 2019 vẫn tăng khoảng 25% so với cùng kỳ.